Nhằm truyền cảm hứng, khích lệ vận động thể thao, tạo tâm lý tích cực cho các bệnh nhân ung thư, để không ai phải chiến đấu một mình.
Ngày 6 tháng 10 tại Hà Nội, dự án sáng kiến ung thư muối tổ chức sự kiện thể thao 5.000 bước chân hạnh phúc, ngày hội đi bộ vì bệnh nhân ung thư Việt Nam.
Nếu hình dung ung thư là một sát thủ thầm lặng thì chính sự gần gũi, quan tâm của gia đình, người thân, cộng đồng mỗi ngày.
Sẽ giúp các bệnh nhân ung thư duy trì sự lạc quan và niềm tin vào cuộc sống sau ung thư.
Vì thế, sự kiện 5.000 bước chân hạnh phúc, ngày hội đi bộ vì bệnh nhân ung thư Việt Nam được tổ chức với ý tưởng tạo ra một hành trình thực.
Nơi các cá nhân, tổ chức trong xã hội có thể đồng hành cùng bệnh nhân ung thư nhằm tiếp sức, chia sẻ và khích lệ tinh thần.
Toàn bộ 100% số tiền thu được từ sự kiện sẽ được sử dụng cho các hoạt động hỗ trợ bệnh nhân ung thư tại Việt Nam.